chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Gây thiệt hại nghiêm trọng.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên miền Trung xảy ra mưa lớn.
Lũ trồng lũ ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của nhân dân.
Đặc biệt là hàng ngàn học sinh tại khu vực này phải liên tiếp nghỉ học để tránh lũ.
Trường học gian nan trong nước lũ, bàn ghế trôi giạt, sách vở bị cuốn trôi.
Và hàng chục ngàn học sinh tại nhiều tỉnh miền Trung phải nghỉ học dài ngày để cùng người thân tránh lũ.
Sau lũ, các trường tiếp tục đối mặt với cảnh đổ nát, thiếu thốn vật chất.
Thậm chí là học trò bỏ học.
Chương trình của chúng tôi sẽ cùng quý vị nhìn lại những hình ảnh về những ngôi trường ở miền Trung.
Từ Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình để chia sẻ những khó khăn mất mát.
Mà những em học sinh tại các vùng quê nghèo vẫn đang phải gánh chịu và đối mặt khi cơn lũ đi qua.
Những vết bùn đất bám đặc sân trường.
Bàn ghế ngổn ngang, nhiều đồ dùng cũng đã hư hỏng.
Hơn 1.000 thầy trò của trường phổ thông trung học Phan Bội Châu dường như đều có mặt và dầm mình trong bùn để thu dọn.
Địa bàn trường đóng thì học sinh, gia đình của các em là bị ngập lụt gần như là 100%.
Các em cũng rất vất vả trong cái việc là soạn lũ ở gia đình, rồi khắc phục hậu quả do mất mát của thiên tai gây ra.
Đồng thời là cũng đến trường cùng với các thầy cô khắc phục hậu quả ở trường.
Nhưng mà các em là vẫn rất là cố gắng trong việc là khắc phục lũ lụt để mà kịp thời nắm bắt bài.
hơn hai tuần mà có phải hướng chiều hai trận lụ
mà có phải hứng chịu hai trận lũ.
Mà trận lũ nào cũng ngập phòng học hết.
Và cứ sau một trận lũ thì là rác bùn lầy rất rất rất rất nhiều.
Từ trong phòng học cho đến sân trường, cho đến cảnh quan.
Nói chung là bùn lầy lầy lội ngập sâu khoảng gần 2.
Tấc, phải nới gần 2 tấc.

Là để chuẩn bị tâm thế chống lũ.
Nhưng mà do ngập sâu quá.
Cho nên một số đồ của cán bộ giáo viên ở khu vực nội trú.
Dù đã gác lên rất cao, gọi là trên sàn cao.
Nhưng mà lũ vẫn ngập và đẩy trôi.
Còn nhiều nỗi lo đè nặng lên cả thầy cô và học sinh.
Khi sách vở hầu như đã bị lũ cuốn đi mất.
Nhưng niềm vui đến trường vẫn luôn thôi thúc.
Các thầy cô giáo và các em học sinh nơi đây. Học sinh cho toàn trường và các thầy cô cũng đã nỗ lực rất nhiều để khôi phục lại nhà trường để nhanh chóng đưa học sinh đến với việc.

Các thầy cô là túc trực là vệ sinh lao động từ sáng hôm qua đến giờ là để làm xong để sớm khôi phục lại việc học hành là để ngày mai là đi học.
Dù đã trải qua nhiều trận lũ.
Nhưng có lẽ đợt lũ trồng lũ này.
Được đánh giá là nặng nề nhất trong nhiều năm qua.
Những dãy tường rào sập đổ.
Nhiều ngôi trường nơi đây cũng không còn đứng vững.
Ảnh hưởng tàn phá nhà trường là hư hỏng.
Hai nhà xe, nhà vệ sinh.
Rồi là 30 bộ bàn ghế.
Rồi hệ thống điện các phòng học là ngập 17 phòng.
Trang thiết bị dạy học.
Rồi là một số tủ bàn là bị hư hỏng.

Sân chơi bãi tập của học trò.
Là bị hư hỏng nhiều.
Thì ảnh hưởng rất lớn đến công tác khắc phục.
Thì vừa qua thì được các cấp các ngành là khắc phục rồi.
Nhưng mà chưa khắc phục xong.
Cơn bão, cơn lũ lụt thứ hai.
Lại tiếp tục tàn phá.
Và hệ thống hàng rào hiện tại thì.
Hệ thống hàng rào của trường là bị sập hơn 100 mét.
Rồi là các cái phòng học thì bị bong nền.
Rồi một số cái trang thiết bị, đặc biệt như là phòng thực hành.
Có hóa sinh thì bị là bàn ghế bị ngập.
Đến hư hỏng.
Cho nên là gây khó khăn đến công tác dạy học của nhà trường.
Vạn học sinh ở Quảng Bình bị gián đoạn học tập.
Nhiều ngôi trường trở nên hoang tàn, nhiều tuyến đường vẫn đang bị chia cắt.
Nên đến ngày hôm nay, nhiều trường học vẫn chưa thể cho học sinh đến trường.
Còn với những nơi nước đã rút thì thầy trò đã có những ngày lao động ngập trong bùn để nhanh chóng ổn định lớp học.
Thiệt hại do trận lũ vừa qua gây ra, cái thiệt hại lớn nhất là cái hệ thống hàng rào phía đằng sau trường bị sập.
Và đặc biệt sập hẳn là 120 mét hàng rào.
Thiệt hại thứ hai là thiệt hại trong cán bộ giáo viên và trong học trò.
Đó là do lũ nước to quá.
Cho nên là cho dù đã chuẩn bị tinh thần kê gác xong.
Vẫn bị trôi một số áo quần, sách vở cũng khá nhiều.
Kể cả tài liệu tham khảo mượn từ thư viện về.
Đợt mưa lũ vừa qua, các trường học trên địa bàn tỉnh Quảng Bình bị ngập sâu trong nước.
Những trường ven sông ngập sâu từ 3 đến 4 mét.
Đồ dùng dạy học bị nước lũ cuốn và hư hỏng nặng.
Tại huyện Lệ Thủy, hơn một nửa trong số 92 trường học, cơ sở giáo dục bị lũ nhấn chìm.
Hiện vẫn còn hàng chục trường học chưa thể tổ chức dạy và học trở lại.
Ngành giáo dục và đào tạo huyện Lệ Thủy huy động toàn bộ giáo viên, cán bộ nhân viên tập trung khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Tại Hà Tĩnh, trong những ngày này, đáng lẽ ra đó là những ngày của hoa, của các món quà.
Hay những nụ cười tươi rói dành cho các thầy cô giáo nhân dịp ngày 20 tháng 11.
Nhưng không phải ở đâu cũng được như vậy.
Vùng lũ Hà Tĩnh vừa trải qua những ngày tan hoang.
Ở đó, mọi người còn đang tất bật nhọc nhằn dọn dẹp lại đồ đạc.
Cố gắng làm sao ổn định thật nhanh cuộc sống và những nếp học dành cho học sinh.
Những cuốn sách nhầu nát, ẩm mốc khiến cho các cô giáo của trường tiểu học Thạch Đài, Thạch Hà, Hà Tĩnh không khỏi nghẹn lòng.
Cả thư viện với hàng trăm cuốn sách.
Bây giờ chỉ còn biết nhờ.
Vào những ánh nắng hiếm hoi của mặt trời để khôi phục lại được cuốn nào hay cuốn đó.
Chúng tôi cũng rất là ướt nước mắt bởi vì là thấy là cảnh nó quá nóng ruột.
Vì chúng tôi cũng rất buồn bởi vì cái ở địa phương đây thì cũng nghèo, cái huy động để đóng góp thì cũng khó.
Các cô bằng mọi cách để rồi là có những cái tủ sách dùng chung.
Trong những cái quyển sách này chẳng hạn thì có những quyển sách này là thuộc là cái tủ sách dùng chung với nhà.
Trường ấy thì mình muốn để cho học sinh là những em nào mà có những hoàn cảnh khó khăn á, thì để cho các em mượn để học hàng ngày để đỡ bố mẹ phải mua sắm.
Nhưng mà bây giờ thì nó cũng đã bị hư hỏng cả rồi.
Buồn lắm không cô?
Buồn, rất là buồn, thật sự buồn, buồn mà tiếc.
Trường tiểu học Thạch Đài có gần 300 học sinh với

Điều đặc biệt của trường này là không có một giáo viên nam nào.
Chính vì thế, trong những ngày qua, mọi công việc lớn nhỏ đều đến tay những người phụ nữ này.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh cho biết, sau mưa lũ, thống kê tổng thiệt hại của ngành giáo dục Hà Tĩnh là hơn 11 tỷ đồng.
Các huyện Hương Khê, Cẩm Xuyên và Vũ Quang bị thiệt hại nhiều nhất.
Trong đó tại Hương Khê có

Thiệt hại khoảng 7,7 tỷ đồng.
May mắn là ngành không có thiệt hại gì về người.
Các cơ quan tổ chức đã giúp đỡ ngành dọn dẹp, khắc phục, tu sửa lại trường lớp.
Ủng hộ nhà trường, học sinh về sách vở, tiền bạc.
Nhờ thế, nhiều trường đã nhanh chóng ổn định học tập.
Ngành cũng đề xuất với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh sớm quan tâm.
Ủng hộ kinh phí xây dựng, tu sửa, bảo dưỡng các phòng học, máy móc hư hỏng.
Để sớm ổn định việc dạy và học cho các trường thiệt hại nặng.
Những ngày qua, sau lũ, điều quan trọng nhất chính là ổn định tâm lý cho các em học sinh.
Để theo kịp các chương trình học trên lớp.
Trong bài giảng, các cô giáo không quên nói về những tai ương mà thiên nhiên đã gây ra cho mảnh đất Hà Tĩnh này.
Cô vào hỏi thăm tình hình một chút là các cháu, cháu nào cũng: "Cô ơi, nhà em hết ướt hết trơn lúa rồi cô ạ." Thì quả thật đây là cái điều mà.
Cô giáo đau lòng nhất bởi vì các em sống vùng nông thôn, thu nhập chính chủ yếu là hạt lúa.
Lúc nắng, lúc mưa, mấy hôm nay thời tiết Hà Tĩnh vẫn thất thường như vậy.
Các cô giáo và học sinh trường tiểu học Thạch Đài lại thêm vất vả với những cuốn sách ướt dở này.
Sau lũ, những ngôi trường trở nên tiêu điều.
Nhưng để có thể sống chung với lũ tốt hơn.
Thì những người con vùng đất lũ biết rằng cần miệt mài tìm đến những con chữ.
Thưa quý vị, khó khăn là điều không thể tránh khỏi khi thiên tai ập đến bất ngờ.
Với những ngôi trường học ở miền Trung, khó khăn càng trở nên gấp bội.
Khi mỗi năm nơi đây luôn chịu ảnh hưởng bởi những đợt thiên tai lũ lụt nặng nề.
Cùng với chính quyền và người dân địa phương.
Việc là bão lụt vừa qua thì Sở Đào tạo Nghệ An đã ban hành các cái văn bản trong cái việc chỉ đạo các đơn vị khắc phục. Trước tiên đó là thực hiện 4 tại chỗ trong việc bảo quản về cơ sở vật chất, những trường nào, những đơn vị nào mà ở các cái vùng giáp ranh, vùng ven sông thì chủ động trong cái việc là di dời các cái trang thiết bị dạy học và thông báo cho học sinh về cái việc nghỉ học để tránh trường hợp nhiều học sinh khi các em đến trường giữa chừng thì lúc đó nước lớn, như trường hợp là xảy ra cái việc học sinh chết ở huyện Nam Đàn. Vậy thưa ông thì đối với những cái địa phương mà chịu ảnh hưởng nặng nề từ cái trận mưa lũ vừa qua.
Có thiệt hại về cơ sở vật chất cũng như các cái vấn đề về các cái đồ dùng thiết bị dạy học.
Vậy thì Nghệ An đã có những cái phương án như thế nào để khôi phục sớm nhất cho các trường trở lại?
Nhanh trong cái thời gian để cho các học sinh và thầy cô được trở lại trường sớm nhất.
Việc đảm bảo về các điều kiện dạy và học sớm nhất để cho ổn định tình hình dạy và học.
Đó chính là một trong những cái.
Nội dung mà được ngành giáo dục đào tạo Nghệ An hết sức quan tâm.
Thế thì sau khi mà mưa bão xảy ra thì ngành giáo dục đào tạo đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Với các cơ quan ban ngành từ tỉnh cho đến phường xã tập trung khắc phục cái việc lũ lụt.
Trong đó để sớm đưa học sinh trở lại trường.
Bên cạnh một số mà trường có thể thiệt hại mà do nước lớn lên nhanh thì về hỏng hóc về thiết bị dạy học.
Thì Sở Giáo dục đã chỉ đạo các trường trong cái việc luân chuyển.
Tức là những cái trường mà có thể là không bị thiệt hại hoặc là thiệt hại nhẹ thì luân chuyển cái đồ dùng dạy học.
Cho các cái trường thiệt hại nặng để làm sao đó để là bảo đảm cái việc dạy và học sớm nhất.
Những cái trường mà bị thiệt hại thì có thể đảo giờ học hoặc là thậm chí các em có thể học các ngày thứ bảy, chủ nhật.
Để với cái điều kiện là không thể là không có thiết bị để là giáo viên dạy thay.
Đó chính là một trong những giải pháp mà khắc phục tạm thời.
Và sau đó rồi thì các trường cũng như Sở Giáo dục Đào tạo huy động các cái nguồn vốn.
Để bổ sung nhanh các trang thiết bị tối thiểu để giúp các nhà trường ổn định sớm nhất việc dạy và học.
Thì vậy thì đến nay thì các trường học ở trên địa bàn đã được hoạt động trở lại chưa?
Và những cái khó khăn đối với các cái trường học, đặc biệt là đối với những cái trường ở vùng sâu vùng xa.
Thì còn gặp những cái khó khăn gì nữa không ạ?
Cho đến thời điểm này thì tất cả các đơn vị trường học trên địa bàn Nghệ An.
Ảnh hưởng sau lũ đã trở lại học bình thường.
Tuy nhiên khó khăn thì còn rất nhiều.
Cái khó khăn thứ nhất đó chính.
Là cái việc thiếu cơ sở vật chất mà khi các trường chưa luân chuyển kịp thời.
Cũng như chưa là mua sắm được kịp thời.
Cái khó khăn thứ hai đó là công tác dọn vệ sinh, công tác an toàn vệ sinh.
Sau đợt mưa lũ thì vẫn còn rất bộn bề.
Tuy nhiên, để đảm bảo cái khung thời gian năm học thì Sở Đào tạo Nghệ An đã chỉ đạo các đơn vị trường học.
Cũng như sự quyết tâm của ngành giáo dục đào tạo Nghệ An khắc phục mọi khó khăn.
Để cái việc dạy và học sau lũ mà có các cái trường bị ảnh hưởng sẽ trở lại bình thường.
Và đảm bảo được khung thời gian năm học.
Thưa ông thì Nghệ An là một trong những cái địa phương là có cái diện tích tương đối rộng.
Và cái địa hình thì nó cũng hiểm trở.
Vậy thì để đảm bảo an toàn trong mùa lũ thì Sở Giáo dục đã có những cái phương án như thế nào?
Đối với học sinh và giáo viên ở các cái, đặc biệt là đối với các trường ở miền núi.
Với địa bàn phức tạp và thường xảy ra nhiều lũ lụt như Nghệ An.
Thì cái công tác chủ động phòng tránh lụt bão thì được ngành hết sức quan tâm.
Đầu năm học thì Sở đã ban hành nhiều cái văn bản.
Cũng như phối hợp với chính quyền địa phương, các huyện, thành phố, thị xã.
Các đơn vị trường học trong cái việc chủ động.
Sở đã yêu cầu các đơn vị thường xuyên theo dõi thời tiết.
Cũng như chủ động trong cái việc thông báo cho học sinh, quyết định cái việc học sinh nghỉ học.
Trên từng vùng miền để làm sao bảo đảm cái an toàn đến tính mạng cho học sinh và cho giáo viên.
Tránh trường hợp là thông báo muộn thì học sinh đã đến trường.
Và giữa đường thì các em thường lại bị cái lũ lụt là xảy ra.
Chết người như đợt vừa rồi.
Cho nên công tác chủ động phòng tránh, sự quyết định của các hiệu trưởng.
Được xem là một trong yếu tố hàng đầu trong việc công tác phòng tránh lụt bão ở tỉnh Nghệ An.
Sau khi lũ lụt xảy ra thì thường gây ra những ảnh hưởng về môi trường.
Vậy thì để đảm bảo được cái môi trường trong lành cho các cái trường học.
Thì Nghệ An đã có những cái giải pháp như thế nào?
Công tác an toàn vệ sinh ở sau lũ lụt.
Cũng là một trong những nội dung được ngành giáo dục đào tạo Nghệ An hết sức quan tâm.
Thường sau lũ lụt.
Thì với công tác về an toàn vệ sinh thường xảy ra nhiều cái ổ dịch bệnh.
Vì vậy là Sở Đào tạo Nghệ An đã sớm chỉ đạo các đơn vị trường học.
Thứ nhất là nước đến đâu thì các đơn vị tranh thủ để là dọn vệ sinh đến đấy.
Thứ hai nữa là Sở Giáo dục Nghệ An đã cùng phối hợp với các ngành liên quan như lực lượng vũ trang.
Rồi y tế dự phòng, công tác đoàn thanh niên.
Để giúp các nhà trường trong cái việc dọn vệ sinh trường học.
Cái thứ ba nữa là Sở Đào tạo Nghệ An đã phối hợp với Trung tâm Y tế Dự phòng.
Các huyện đến từng địa bàn, từng trường để khảo sát.
Về cái việc là thiệt hại sau lũ cũng như là công tác đảm bảo an toàn vệ sinh.
Cái thứ tư là sở chỉ đạo các nhà trường phải đảm bảo về công tác an toàn vệ sinh.
Lúc đó thì mới cho học sinh đến trường.
Nếu như trường nào mà chưa đảm bảo công tác an toàn vệ sinh.
Thì không đến trường, không cho học sinh đến trường và xây dựng kế hoạch dạy bù sau này.
Khu nhà nội trú cấp 4 của.
Giáo viên trường tiểu học Hà Nông vốn đã chật hẹp.
Càng trở nên bộn bề trong những ngày ngập lũ.
Học sinh thì không thể đến trường, nhưng những thầy giáo cắm bản.
Vẫn tất bật thu dọn sách vở và đồ dùng học tập lên cao.
Sau khi mỗi trận lũ thì nước ở đây khá là xiết, việc đi lại của con em gặp nhiều khó khăn do là đường sá của sau khi một trận lũ thì nó phá hại rất lớn so.
các em muốn đi học nhưng những thầy giáo cắm bàn vẫn tức bật thu dọn sách vở và đồ dùng học tập lên cao
Đã làm đứt gãy hệ thống đường cầu treo và chỉ có là đi theo qua cái đường cầu tràn vào để vào cái điểm trường tại điểm trường Hà Nôm và các cái bản phía trong.
Gắn bó với nơi này cũng đã được 15 năm nay.
Thầy giáo Đinh Văn Điểm chia sẻ, ở nơi vùng đất lũ này, mỗi năm phải gồng gánh tư trang chạy lũ từ 2 đến 3 lần.
Như năm nay còn chưa kịp hoàn hồn sau trận lũ lịch sử giữa tháng 10 thì cơn lũ khác lại tiếp tục đến.
Ngôi trường cũng trở nên chênh vênh khi nước lũ đã cuốn đi một phần.
Nỗi lo của thầy cô lại càng dày thêm.
Khó khăn thì về cơ sở vật chất thì đa số là dân còn nghèo nè, học sinh là đi học là cực khổ, qua khe qua suối rất khó khăn, đi lại khó khăn.
Thậm chí trời mưa không có áo mưa đi học.
Đội cái nón mà đi có em, thậm chí có em đi trăn là đi dầm mưa đi trăn đến trường.
Về trường lớp thì ở đấy vẫn thiếu, học sinh học 2 ca.
Có những lúc mà học sinh muốn học để bồi dưỡng thêm cho học sinh nên là thiếu phòng học.
Không thể bồi dưỡng được.
Nên rất cực khổ.
Còn đối với bản thân tôi thì ở đây là 15 năm lên đây rồi.
Nhưng vẫn luôn luôn bám lớp để phụ đạo cho các em, dạy dỗ các em biết chữ nào hay chữ đó.
Còn nguyện vọng thì cũng là làm sao để có cái trường lớp cho học sinh học có đàng hoàng.
Nó đủ phòng học để cho các em nó phụ đạo nó được tốt hơn nữa.
Tình hình giáo viên và học sinh ở đây cũng rất là khó khăn.
Cái nhà ở.
Hiện tại chưa nhà ở giáo viên là chưa được, là gọi là bên nội trú đấy là chưa làm được.
Chưa có, đang ở nhà tạm cũng rất khổ.
Mà nước ngập bây giờ là hầu như là chỉ có ở tạm thôi.
Ban đêm thì giáo viên thì năm anh em thì cũng chủ yếu là chỉ là ngồi chờ.
Lỡ mà mưa đến, lụt đến để mà chạy, chạy gọi là chạy lũ đấy.
Chỉ trong vòng nửa tháng.
Hà Tĩnh, Quảng Bình phải gánh chịu hai cơn lũ lớn.
Hầu hết các trường thuộc các cấp học trên địa bàn đều bị ảnh hưởng.
Có trường bị ngập sâu, các thiết bị phục vụ dạy và học đều hư hại hết.
Những trường ở vùng thấp, học sinh phải nghỉ học khá dài.
Nên việc học tập bị chậm hơn hẳn so với chương trình chung.
Hiện nay, sau khi nước rút, các trường học đã dần dần ổn định.
Bắt đầu trở lại sinh hoạt và sẽ cố gắng tổ chức học bù.
Cho kịp chương trình. Việc dạy bù sẽ được tổ chức bằng cách tăng tiết.
Vào các buổi học và tăng buổi vào các ngày nghỉ.
Khi mưa lũ thì chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến cái việc dạy học.
Thứ nhất là cái sự liên tục là sẽ không đảm bảo được sự liên tục.
Thứ hai là sẽ chậm tiến độ chương trình.
Tại thời điểm này, cứ sau một trận lũ là trường.
Nghỉ học gần một tuần học như vậy.
Cộng với các cái trận lũ mang tính chất là chỉ ngoài bờ sông.
Mà không chia cắt địa bàn, không đi lại.
Tính đến hiện giờ là chương trình chậm khoảng 2 tuần.
Nhưng mà nhà trường thì cũng đã có cái kế hoạch khắc phục.
Sẽ là bù dần thì đương nhiên sẽ vất vả hơn.
Và cái thời lượng nó sẽ tăng.
Và cái chất lượng thì hắn sẽ không được đảm bảo lắm.
Và sẽ hiếm có cái thời gian để mà bổ sung ôn tập kiến thức cho các em.
Đó là một cái khó khăn.
Đối với những vùng ngập sâu.
Học sinh phải nghỉ học dài ngày.
Nên các trường đều lên kế hoạch dạy bù.
Để đảm bảo chất lượng cho việc học bù.
Tránh tình trạng dạy dồn quá nhiều dẫn đến quá tải.
Học sinh không tiếp thu được, không đảm bảo chất lượng.
Phòng giáo dục đã yêu cầu các trường xây dựng kế hoạch dạy bù chi tiết.
Gửi về phòng để duyệt trước khi thực hiện.
Đối với các trường, điểm trường bị ngập lụt dài ngày.
Có thể bố trí nơi học tạm.
Tại các điểm theo đúng phương án phòng chống giảm nhẹ thiên tai.
Do các sở giáo dục và đào tạo địa phương đã phê duyệt.
Nhưng phải đảm bảo an toàn.
Đồng thời, các sở giáo dục và đào tạo cũng như các trường.
Điều chỉnh kế hoạch dạy học và lên phương án dạy bù.
Khi phải nghỉ học dài ngày do lũ lụt để đảm bảo chương trình giáo dục.
Vâng, thưa quý vị, thiên tai và thiệt hại do thiên tai.
Là điều không ai mong muốn.
Với những người dân miền Trung, mưa lũ thêm là thêm những thử thách.
để họ vượt ra
Vượt qua khó khăn.
Những con người nơi mảnh đất đầy nắng đầy gió, vượt qua thử thách của thiên nhiên.
Dẫn dắt con em mình tiếp tục sự nghiệp học hành.
Dù còn muôn vàn khó khăn ở phía trước.
Và có lẽ thời tiết khí hậu khắc nghiệt cũng đã góp phần hun đúc tinh thần.
Của những người con ở miền Trung tiếp tục vững tin học tập.
Để trở thành những con người có ích cho xã hội.
Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được khép lại.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.